Một số đại biểu cũng băn khoăn về quy định bỏ hợp đồng dài hạn.
Sẽ ảnh hưởng tới những viên chức đang làm việc ở những ngành đặc thù như giáo dục, y tế.
Cùng với đó, quy định về kỷ luật giáng chức cũng cần phải xem xét một cách thận trọng.
Quy định mà bỏ hợp đồng dài hạn thì tôi cho rằng là nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái tư tưởng.
Tâm tư tình cảm nguyện vọng và công tác của các khối lượng viên chức rất là lớn.
Hiện nay mà đang công tác ở các ngành, ví dụ ngành giáo dục, ngành y tế và các ngành đơn vị sự nghiệp.
Thì cái khối lượng viên chức rất là lớn.
Nếu mà chúng ta cái quan trọng không phải là cái chuyện là hợp đồng dài hạn hay ngắn hạn.
Mà cái quan trọng là chúng ta phải tính toán đến cái việc là cái vị trí việc làm của họ.
Và chất lượng hiệu quả và cái nhiệm vụ mà mình chuyên môn giao cho các cái viên chức.
Để họ mà đảm đương các cái công việc làm sao nó cho hiệu quả và tốt nhất.
Chúng ta bỏ cái mức kỷ luật giáng chức đi.
Tuy nhiên cái chỗ này cũng cần phải đánh giá nó kỹ hơn.
Bởi vì thực ra thì ở các nước thì người ta, hoặc là ngay cả một số các cái chính quyền ngày xưa.
Thì cái chuyện giáng chức cũng là chuyện bình thường thôi.
Sau đó sau một thời gian nếu phấn đấu tốt, nếu có điều kiện tốt.
Anh lại tiếp tục phấn đấu, anh tiếp tục rèn luyện thì lại được thăng chức.
Thế thì cái việc mà chúng ta có nhất thiết phải bỏ giáng chức hay không?
Thì đề nghị là chính phủ cũng tiếp tục nghiên cứu xem xét một cách kỹ lưỡng.
Nhận lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Timor Leste Dionisio Babo Soares.
Đã thăm chính thức Việt Nam từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Sáng ngày nay ngày 10 tháng 6, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Dionysiou.

Tại buổi hội đàm, hai.
Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Sớm ký hiệp định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và công vụ.
Và sớm triển khai cơ chế ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương như đã thỏa thuận.
Nhằm tạo diễn đàn để các bộ ngành hai bên thảo luận, thúc đẩy hợp tác.
Hai bên cũng nhất trí sẽ thúc đẩy ký mới, gia hạn các thỏa thuận hợp tác song phương.
Tạo khuôn khổ pháp lý cho hợp tác hai nước.
Trong đó có hiệp định tương trợ tư pháp, hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư.
Hiệp định thương mại song phương, bản ghi nhớ về hợp tác giáo dục.
Đồng thời thúc đẩy hơn nữa hợp tác kinh tế thương mại.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh cho biết Việt Nam sẵn sàng cung cấp hỗ trợ kỹ thuật.
Cử chuyên gia sang đào tạo cho Timor Leste.
Đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác về nghề cá.
Nhất là trong chia sẻ kinh nghiệm, phối hợp chống đánh cá trái phép.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp.
Ngài Chris Hauser, Phó Chủ tịch Tập đoàn Nike về thương mại và quan hệ chính phủ.
Hai bên bày tỏ vui mừng và đánh giá cao trước những thành tiệu trong suốt những năm qua.
Đã phối hợp đầu tư sản xuất ra các sản phẩm có giá trị tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao sự đầu tư thành công của tập đoàn Nike.
Tại Việt Nam đã góp phần nâng cao giá trị xuất khẩu.
tăng trưởng kinh tế của Việt Nam, ổn định an sinh xã hội.
Và đặc biệt là nâng cao tay nghề cho người lao động Việt Nam.
Tới đây Việt Nam sẽ công bố chiến lược thu hút FDI.
Trong đó có những chiến lược khuyến khích sự đầu tư của Nike.
Không chỉ là các dự án mà còn là mở rộng các doanh nghiệp.
Đặc biệt là ưu đãi cho các doanh nghiệp công nghệ cao, thân thiện với môi trường.
Phó Chủ tịch tập đoàn Nike cho biết.
Việt Nam là thị trường lớn và quan trọng của Nike trong sản xuất và xuất khẩu.
Hơn 50% sản phẩm của Nike được sản xuất.
Tại Việt Nam cho thấy đây chính là hướng đi có tầm nhìn chiến lược của Nike.
Khi quyết định đầu tư tại Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn những cam kết mà chính phủ Việt Nam đã dành cho Nike.
Trong những năm qua đã tạo điều kiện để Nike tiếp tục đầu tư.
Tại thị trường Việt Nam, tạo ra những sản phẩm chất lượng cao.
Và bảo đảm sở hữu trí tuệ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã đồng tổ chức diễn đàn Quỹ đầu tư khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Đây là cơ hội để kết nối, khơi thông nguồn lực cho đổi mới sáng tạo tại Việt Nam.
Giúp Việt Nam tận dụng tốt hơn các cơ hội từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam dự diễn đàn.
Với sự tham dự của hơn 100 quỹ đầu tư trong và ngoài nước.
Đại diện các tập đoàn quốc tế, doanh nghiệp khởi nghiệp thành công.
Diễn đàn là hoạt động kết nối và đối thoại giữa đại diện các quỹ đầu tư lớn quốc tế.
Với chính phủ và cộng đồng các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Hiện nay hệ sinh thái khởi nghiệp của Việt Nam đang phát triển.
Với hơn 40 quỹ đầu tư mạo hiểm hoạt động, tăng gấp đôi so với năm 2007.
Nhiều tập đoàn lớn trong nước đã tham gia vào đầu tư mạo hiểm.
Cùng với đó là hơn 40 cơ sở ươm tạo, tổ chức thúc đẩy kinh doanh.
Và 60 khu không gian làm việc chung trên cả nước.
Thông qua diễn đàn nhiều quỹ đầu tư mạo hiểm lớn trên thế giới.
Đã ký kết và đưa ra tuyên bố hợp tác với các bộ ngành và doanh nghiệp của Việt Nam. Tiếp theo chương trình, quy hoạch Hà Nội bị phá vỡ, trách nhiệm của chính quyền địa phương. Tia tử ngoại cao báo động tại Đà Nẵng. Hà Nội là một trong những thành phố có tốc độ đô thị hóa nhanh nhất khu vực Đông Nam Á.
Việc xây dựng trung cư bảo đảm nhà ở cho người dân là một xu thế tất yếu của quá trình đô thị hóa.
Song nếu tình trạng phá vỡ quy hoạch, thực hiện quy hoạch lỏng lẻo vẫn tiếp diễn.
Thì quá trình phát triển đô thị này rõ ràng đang đi theo một con đường không bền vững.
Và chính quyền địa phương phải chịu trách nhiệm về tình trạng này.
Thưa quý vị, nhựa đóng vai trò rất quan trọng trong cuộc sống của chúng ta.
Nhưng đồng thời cũng đang là thách thức về kinh.
Xã hội và đặc biệt là môi trường.
Ô nhiễm nhựa đã và đang xảy ra tại Việt Nam.
Chúng ta thì cũng đang rất cần đề ra những chính sách thiết thực.
Để có thể chung tay giải quyết và giảm thiểu ô nhiễm nhựa.
Tác động tiêu cực từ ô nhiễm nhựa đến môi trường thì đã rõ ràng.
Thế nhưng làm thế nào để giải quyết vấn đề ô nhiễm nhựa thì nhiều quốc gia vẫn còn khá lung túng.
Và nước ta cũng đang phải đối mặt với tình trạng này.
Do tính chất phức tạp của hệ thống quản lý chất thải rắn hiện có ở Việt Nam.
Cũng như sự phân cấp trong quản lý.
đã dẫn đến sự trồng chéo, tạo nên nhiều lỗ hổng cho pháp lý.
Đối với việc xây dựng và thực hiện chính sách về ô nhiễm rác thải nói chung.
Và rác thải nhựa nói riêng.
Chính vì vậy, để giải quyết hiệu quả vấn đề ô nhiễm rác thải nhựa.
Thì nước ta cần có một giải pháp tích hợp đồng bộ.
Sự nghiên cứu kỹ lưỡng những tác động của ô nhiễm nhựa.
Và từ đó đưa ra các chính sách dựa trên tình hình thực tế.
Để chính sách thực sự đi vào cuộc sống.
Việc Tổ chức Thiên nhiên Quốc tế IUCN.
Phối hợp cùng Vụ Pháp chế Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tổ chức hội thảo ô nhiễm nhựa tại Việt Nam.
Nghiên cứu khoa học hỗ trợ xây dựng chính sách.
Nhằm tập trung giả soát khung pháp lý và chính sách hiện có.
Liên quan đến quản lý chất thải rắn, rác thải nhựa tại Việt Nam.
Để tìm ra những lỗ hổng và đưa ra những đề xuất thiết thực với thực trạng này.
Hôm nay do ảnh hưởng rìa nam rãnh thấp nối với áp thấp phía Tây.
Kết hợp với hiệu ứng phơn của gió Tây Nam mạnh.
Nên tại thành phố Đà Nẵng, nắng nóng xảy ra trên diện rộng.
Có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là 36 ba 38 độ C.
Thời gian xảy ra nhiệt độ trên 35 độ C là từ 10 giờ 30 phút đến lúc 15 giờ 30 phút.
Theo ghi nhận tại Đà Nẵng thì chỉ số tia tử ngoại hiện đang cao nhất tính từ đầu mùa.
Chỉ số cảnh báo tia tử ngoại UV có giá trị từ 8 đến 10 tại thành phố Đà Nẵng.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao với cơ thể con người.
Khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng trong đợt nắng nóng gay gắt này.
Ngoài ra nắng nóng có tác động và gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ.
Do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Đợt nắng nóng này còn kéo dài trong những ngày tới với cường độ mạnh.
Từ ngày 15 tháng 6, cường độ nắng nóng giảm dần.
Cảnh báo trong những ngày nắng nóng, buổi chiều và chiều tối.
Có khả năng xuất hiện mưa rông kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như sét và gió giật mạnh.
Đề phòng nguy cơ xảy ra cháy rừng ở huyện Hòa Vang, quận Liên Chiểu và bán đảo Sơn Trà.
Thưa quý vị, không chỉ tại Đà Nẵng, Bắc Bộ và Trung Bộ cũng có nắng nóng gay gắt.
Do bị ảnh hưởng bởi vùng áp thấp nóng phía Tây tiếp tục phát triển.
Và mở rộng về phía đông nam với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh.
Đặc biệt tại Bắc Bộ và Trung Bộ có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 37 ba 39 độ C, có những điểm trên 40 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C là từ 10 giờ đến 17 giờ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định.
Đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài từ nay đến ngày 13 tháng 6.
Khu vực Hà Nội trời nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến.
Từ 37 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt kéo dài trong những ngày tới.
Kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Ngoài ra, nắng nóng có tác động và gây tình trạng mất nước.
Kiệt sức đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người.
Khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Hôm nay chỉ số cảnh báo tia tử ngoại UV có mức từ 7 đến.
Tại Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao tới cơ thể con người.
Khi tiếp xúc trực tiếp ánh nắng.
Tình hình dịch tả lợn châu Phi vẫn đang diễn biến phức tạp.
Khi tại Phú Thọ và Bạc Liêu đang có nguy cơ lây lan ra toàn tỉnh.
Hai tỉnh này vẫn đang nỗ lực ngăn chặn và khống chế.
Mức độ lây lan của dịch tả lợn châu Phi.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Thọ.
Tính đến thời điểm này, đã có 10 trên 13 huyện thành thị.
Của tỉnh Phú Thọ công bố xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Số lợn bệnh đã tiêu hủy là trên 5 con.
Hiện nay tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh có chiều hướng gia tăng phức tạp.
Cùng với đó, các tỉnh xung quanh dịch bệnh cũng diễn biến khó lường.
Bên cạnh đó, số lượng cán bộ thú y và các lực lượng tham gia chống dịch thiếu.
Công tác phòng chống dịch trong thời gian tới còn gặp nhiều khó khăn.
Nguy cơ dịch bệnh bùng phát trên toàn tỉnh là khó tránh khỏi.
Tại Bạc Liêu, tình hình dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến hết sức phức tạp.
Và có nguy cơ lây lan nhanh ra toàn tỉnh.
Nguyên nhân là do việc vận chuyển, mua bán, giết mổ lợn chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Người nuôi thì chủ yếu là các hộ nhỏ lẻ, không bảo đảm an toàn sinh học.
Trước tình hình trên, lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu đã trực tiếp xuống vùng dịch kiểm tra.
Và chỉ đạo công tác dập dịch, khoanh vùng ổ dịch để hạn chế lây lan.
Tỉnh Bạc Liêu cũng yêu cầu các ngành chức năng và chính quyền các cấp.
Phải siết chặt và tăng cường kiểm soát việc mua bán, vận chuyển và giết mổ lợn.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền đến hộ chăn nuôi.
Để người dân nhận thức rõ nguy cơ không giấu dịch.
Và khi phát hiện lợn bệnh thì phải tiêu hủy ngay.
Nhằm tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực công nghệ vũ trụ với Hoa Kỳ.
Ngày 10 tháng 6 tại Hà Nội, Trung tâm Vũ trụ Việt Nam, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Phối hợp với Đại sứ quán Mỹ tổ chức buổi tọa đàm.
Khám phá không gian chung và thương mại hóa không gian.
Tại buổi tọa đàm, ông George Frank Bowden, đại sứ danh dự về vũ trụ của Hoa Kỳ.
Nguyên Tổng Giám đốc Cơ quan Hàng không và Vũ trụ Hoa Kỳ NASA.
Chia sẻ những thông tin về trạm vũ trụ quốc tế ISS.
Hành trình khám phá vũ trụ của NASA thu hút đông đảo các cán bộ, viện hàn lâm, học sinh, sinh viên.
Quan tâm tới lĩnh vực khoa học và công nghệ vũ trụ.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ông Charles Frank Bolden và Trung tâm Vũ trụ Việt Nam đã trao đổi về chiến lược, kinh nghiệm.
Trong việc quản lý và phát triển các chương trình không gian giáo dục cộng đồng.
Góp phần tăng cường quan hệ hợp tác giữa NASA và Trung tâm Vũ trụ Việt Nam.
Tại Hà Nội, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với một số đơn vị liên quan.
Tổ chức hội nghị tổng kết về các hoạt động nâng cao năng lực sơ cấp cứu.
Tại trường học và cộng đồng triển khai tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian triển khai dự án từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019.
Hơn 10.000 học sinh khối lớp 4, 5 cùng hàng trăm giáo viên, tình nguyện viên.
Tại hai thành phố là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được tập huấn sơ cấp cứu tại trường học và cộng đồng.
Nhiều hoạt động được tổ chức như ngày hội sơ cấp cứu tại cộng đồng trung cư.
Tập huấn sơ cấp cứu cho giáo viên đã góp phần làm thay đổi nhận thức của giáo viên và học sinh.
Trước đây thì cái vấn đề sơ cấp cứu học cộng đồng thì chỉ thông qua cái nhân viên y tế của trường học.
Cũng như là cái cán bộ phụ trách cái công tác chữ thập đỏ.
Riêng khi mà có cái dự án nâng cao năng lực sơ cấp cứu trong trường học cộng đồng đó.
Qua nhiều cái chuyên đề, qua nhiều cái buổi hội thảo và tập huấn.
Thì cái nhận thức của ngay cả giáo viên và nhận thức của các em học sinh tham gia.
Ngày càng rõ rệt hơn và thể hiện được khẳng định mình.
Trong vấn đề là cùng với là mọi người để chia sẻ được những cái hoạt động tại nhà trường.
Các đại biểu cho rằng để nâng cao năng lực sơ cấp cứu tại trường học và cộng đồng.
Thì việc trang bị kiến thức và kỹ năng sơ cấp cứu, nâng cao năng lực cho giáo viên.
Nhằm phòng chống và giảm thiểu rủi ro do tai nạn thương tích trong cộng đồng.
Cũng như việc xây dựng và triển khai mô hình trang bị kiến thức và kỹ năng sơ cấp cứu.
Trong trường học, tạo tiền đề để vận động các sở, ban ngành.
Ủng hộ việc nhân rộng mô hình tại các thành phố lớn vào các năm tiếp theo.
Là việc làm cần thiết.
Sau khi khảo sát đánh giá về cái thay đổi thái độ hành vi.
Thì đã có những có chuyển biến tích cực.
Đặc biệt là cái nhận thức về cái việc mà cần phải trang bị các kỹ năng sơ cấp cứu.
Cho lực lượng trong cộng đồng cũng như trong các trường học.
Thì được các trường cũng như cộng đồng đón nhận một cách rất là tích cực.
Và họ thấy rằng cái đấy nó rất là hữu ích.
Và chắc chắn rằng là.
Đây là cái giai đoạn thí điểm.
Qua cái mô hình này thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục để nhân rộng cái mô hình trong thời gian tới.
Lứa tuổi học sinh là nhóm tuổi rất hiếu động.
Và thường xuyên thích khám phá, chinh phục thử thách.
Môi trường học tập luôn là môi trường an toàn đối với học sinh.
Tuy nhiên cũng không tránh khỏi những yếu tố nguy cơ.
Có thể dẫn đến nhiều loại hình tai nạn thương tích.
Vì vậy, các hoạt động, chương trình, dự án được triển khai.
Với mục tiêu nâng cao năng lực cho giáo viên, học sinh.
Về kỹ năng sơ cấp cứu.
Nhằm phòng chống tai nạn thương tích trong trường học.
Là những hoạt động thiết thực nhằm góp phần chăm sóc sức khỏe.
Cho người dân nói chung và trẻ em nói riêng.
Chiều ngày mười tháng 6 tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm 5 bị cáo.
Trong vụ án thâu tóm đất công tại Đà Nẵng và tp hcm.
Hội đồng xét xử đã cho cách ly bị cáo Phan Văn Anh Vũ.
Tức Vũ Nhôm, trước khi xét hỏi các bị cáo là cựu tướng tá trong ngành công an.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Phan Hữu Tuấn, cựu Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Tình báo, Tổng cục 5.
Bộ Công an cho biết mình là người đã tuyển dụng Vũ Nhôm làm tình báo viên từ năm 2009, khai nhận.
Trước tòa, bị cáo Phan Hữu Tuấn cũng cho biết bản thân có tham gia góp vốn vào hai doanh nghiệp này.
Trong đó, góp vốn 20% vào công ty xây dựng Bắc Nam 79 và 5% vào công ty cổ phần Nova.
Bắc Nam 79 với tên gọi khác. Sau khi được chủ tọa giải thích, bị cáo Phan Hữu Tuấn thừa nhận các tổ chức.
Phong được thành lập hoạt động không đúng với quy định pháp luật, kể cả quy định về tình báo cũng.
Như luật doanh nghiệp. Ngày mai phiên xét xử phúc thẩm sẽ được tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo còn lại.
Thưa quý vị, tiếp tục điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí do bị can Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm và đồng phạm thực hiện xảy ra tại thành.
Phố Đà Nẵng, ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét chỗ ở của bị can.
Trương Duy Nhất, nguyên trưởng văn phòng đại diện báo Đại Đoàn Kết giai đoạn từ năm 1998 đến năm 2011 tại.
Thành phố Đà Nẵng. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án khởi.
Tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Duy Nhất về hành vi lạm dụng chức.
Vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản quy định tại Điều 355 Bộ Luật Hình sự do có những vi phạm pháp luật.
Liên quan đến nhà, đất công sản tại thành phố Đà Nẵng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án nhằm làm rõ toàn bộ hành.
Vi phạm tội của bị can Trương Duy Nhất và những cá nhân tổ chức có liên quan để xử lý theo quy định.
Của pháp luật. Cũng tại Đà Nẵng, một đường dây tổ chức đánh bạc và lừa đảo qua mạng Internet xuyên.
Quốc gia vừa bị công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cục A05 Bộ Công an triệt phá.
Ngay khi năm mũi trinh sát của công an Đà Nẵng đồng loạt ập vào các địa điểm.
Tại nhiều địa bàn thuộc phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, phường Mỹ An, Khuê Mỹ, Hòa Hải, quận Ngũ Hành.
Sơn đã phát hiện 35 đối tượng người nước ngoài quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam với.
Mục đích du lịch nhưng thực chất là để tham gia điều hành đường dây đánh bạc xuyên quốc gia. Khám.
Xét tại chỗ, cơ quan điều tra thu giữ nhiều máy tính kết nối mạng internet đang chạy, một trang.
Web điện tử có nội dung đánh bạc mà người tham gia chủ yếu là người Trung Quốc. Qua đấu tranh.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Hiện 35 đối tượng cùng toàn bộ vật chứng đã được bàn giao cho phía công an Trung Quốc.
Để tiếp tục điều tra mở rộng đường dây đánh bạc xuyên quốc gia này.
Thời điểm nắng nóng, nhiệt độ tăng cao, tại huyện miền núi Cao Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã xảy ra vụ cháy rừng.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 10 giờ hôm nay tại khu vực rừng Pumon thuộc địa phận bản Siêng Thù.
Xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An. Huyện Kỳ Sơn đã huy động lực lượng chức năng.
Gần 100 người tham gia chữa cháy rừng do địa phận khu vực bị cháy núi cao hiểm trở.
Cộng với thời tiết nắng nóng, nhiệt độ ngoài trời cao, ngọn lửa lan nhanh.
Nên công tác tiếp cận hiện trường dập lửa gặp rất nhiều khó khăn.
Bước đầu chưa thể thống kê được số diện tích rừng bị thiệt hại do vụ cháy gây ra.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do người dân địa phương đốt rừng làm rẫy.
Trong phần tin thế giới, Đảng Dân Chủ của Mỹ sát hạch cuộc đua tranh cử Tổng thống.
Nước NATO bắt đầu tập trận ở biển Baltic.
Liên quan đến cuộc đua Tổng thống Mỹ năm 2016.
Cuối tuần qua đã đánh dấu một sự kiện quan trọng của Đảng Dân Chủ.
Khi mà 19 ứng cử viên của đảng này phát biểu trước hàng trăm lãnh đạo đảng tại bang Iowa.
Đây được coi là cuộc thử nghiệm quan trọng cho cuộc bỏ phiếu sớm tại bang này.
Tại cuộc họp quy tụ số lượng ứng cử viên Tổng thống Mỹ lớn nhất tính tới thời điểm này.
Mỗi ứng cử viên của Đảng Dân Chủ chỉ có 5 phút để nêu bật các thế mạnh.
và cưng lĩnh tranh cử của đảng dân chủ
Thuyết phục các thành viên trong đảng trao cho mình lá phiếu đề cử chính thức.
Đa số các ứng cử viên đều đề cập đến tình hình biến đổi khí hậu, giáo dục cộng đồng, thu hẹp khoảng cách thu nhập giàu nghèo.
Và giải pháp đánh bại đương kim Tổng thống Donald Trump trong kỳ bầu cử tới.
Tất cả những gì tôi đề xuất đều xuất phát từ câu hỏi cốt lõi.
Đó là Tổng thống Mỹ làm việc vì ai, lợi ích cho tầng lớp trên hay cho người dân Mỹ.
Với tôi, tôi sẽ đấu tranh cho số đông.
Đảng Dân Chủ sẽ không kéo đất nước lùi lại như những năm 90 của thập kỷ trước.
Chứ đừng nói như những năm 50 như Đảng Cộng Hòa đang làm.
Kỷ nguyên bắt đầu ngay tại bang Iowa này.
Đáng chú ý, cựu Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden, người đang dẫn đầu cuộc đua tranh cử trong nội bộ của Đảng Dân Chủ, lại vắng mặt.
Các ứng cử viên của Đảng Dân Chủ vẫn còn hơn 200 ngày vận động trước khi diễn ra cuộc bỏ phiếu chính thức.
Mặc dù đã đạt thỏa thuận với Mỹ về vấn đề người di cư.
Song đến nay, chính phủ Mexico vẫn chưa mở thêm các cửa khẩu để tiếp nhận lại những người di cư từ Mỹ phải quay trở lại Mexico.
Trong thời gian chờ phía Mỹ xử lý hồ sơ.
Theo thỏa thuận song phương mà hai nước đạt được hôm 7 tháng 6 vừa qua.
Phía Mexico sẽ phải mở rộng ngay lập tức chương trình tiếp nhận lại người di cư.
Trong thời gian chờ các cơ quan chức năng của Mỹ xét duyệt đơn tị nạn.
Tuy nhiên, các quan chức tại ba bang giáp với.
Biên giới Mỹ cho biết đến nay họ vẫn chưa nhận được thông báo về kế hoạch trên.
Và người xin tị nạn vẫn chưa được chuyển trở lại các khu vực biên giới giữa hai nước.
Trong khi đó, các nghị sĩ của Đảng Dân Chủ chỉ trích gay gắt việc Tổng thống Donald Trump dùng cách tăng thuế.
Để ép Mexico phải nhượng bộ về vấn đề người di cư.
Cho rằng động thái này đe dọa nghiêm trọng tới mối quan hệ giữa Mỹ với một đối tác thương mại lớn.
Chưa kể, những quy định mới sẽ làm phức tạp hóa tình trạng buôn người trái phép ở khu vực biên giới chung.
Hôm qua, hơn 8.000 binh sĩ từ 18 quốc gia thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương.
Bắt đầu cuộc tập trận hải quân thường niên có tên Baltops tại biển Baltic.
Cuộc tập trận năm nay do quân đội Mỹ dẫn đầu.
Với mục tiêu là thể hiện năng lực phòng thủ của NATO trước bất kỳ mối đe dọa nào.
Hạm đội 2 của Hải quân Mỹ chỉ huy cuộc tập trận.
Với sự tham gia của binh sĩ cùng với 50 tàu và 40 máy bay đến từ các nước.
Bỉ, Đức, Đan Mạch và 15 quốc gia khác.
Người phát ngôn của NATO Oana Lungescu cho biết.
Biển Baltic có tầm quan trọng chiến lược đối với liên minh.
Và có biên giới với sáu quốc gia NATO.
Bà Lungescu nhấn mạnh các cuộc tập trận không nhằm vào bất kỳ ai.
Trước đó, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu tuyên bố.
Việc NATO gia tăng tiềm lực quân sự sẽ phá hủy hệ thống an ninh hiện có trên thế giới.
Và buộc Moscow phải có biện pháp trả đũa.
Liên minh châu Âu EU có thể sẽ đồng ý đàm phán lại về thỏa thuận Brexit.
Nếu Anh có cách tiếp cận đúng đắn.
Đây là nhận định được Ngoại trưởng Anh.
Jeremy Hunt đưa ra ngay trước thời điểm Anh sẽ chính thức khởi động cuộc đua giành ghế thủ tướng.
Ông Jeremy Hunt cũng là một trong các ứng cử viên tham gia cuộc đua này.
Theo Ngoại trưởng Anh, trong cuộc trao đổi tại lễ tưởng niệm D-Day vừa qua.
Thủ tướng Đức Angela Merkel đã nói rằng.
EU sẵn sàng xem xét các phương án mà chính phủ mới ở Anh đưa ra.
Sau khi Anh có thủ tướng mới.
Vì thế, ông Jeremy Hunt tin tưởng.
Nếu chính phủ mới ở Anh có cách tiếp cận phù hợp.
Việc đàm phán lại Brexit với EU.
Là điều có thể xảy ra.
Trước đó, Anh và EU đã đạt được một thỏa thuận Brexit.
Nhưng lại bị Hạ viện Anh bác bỏ tới ba lần.
Và buộc phải gia hạn chót.
Rời EU vào cuối tháng 10.
Tuy nhiên, mâu thuẫn giữa các chính đảng.
Cả trong và nội bộ của đảng bảo thủ cầm quyền.
Đã khiến bà Theresa May phải tuyên bố từ chức.
Đẩy nước Anh vào cuộc đua chọn ghế thủ tướng mới.
Giới quan sát lo ngại.
Cuộc đua này có thể làm hỗn loạn.
Thậm chí làm đảo ngược tiến trình Brexit.
Vốn đang nhiều cam go.
Sáng nay, Hàn Quốc và Anh nhất trí.
Về việc duy trì thỏa thuận thương mại tự do FTA hiện hành.
Kể cả khi Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Mà không có thỏa thuận.
Với động thái này, Hàn Quốc sẽ là nền kinh tế.
Ngoài EU đầu tiên có ngay thỏa thuận FTA.
Với Anh hậu Brexit.
Anh và Hàn Quốc nhất trí duy trì FTA song phương.
Trong cuộc gặp giữa Bộ trưởng Thương mại Anh Liam Fox.
Và người đồng cấp nước chủ nhà.
Ở thủ đô Seoul.
Đối với Hàn Quốc, điều này rất quan trọng.
Vì nó làm giảm sự bấp bênh do vấn đề Brexit gây ra.
Nhất là trong bối cảnh ngành xuất khẩu của Hàn Quốc.
Cũng đang phải đối mặt với những thách thức.
Do cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Trong thời gian tới, hai nước sẽ cập nhật FTA song phương.
Và mở rộng thêm lĩnh vực hợp tác.
Sang các ngành công nghiệp mới nổi.
Như năng lượng tái tạo và trí tuệ nhân tạo.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Thời sự 18 h 30 ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.